Tại hội nghị cấp cao ASEAN Trung Quốc lần thứ 23 diễn ra trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì với sự tham dự của lãnh đạo cấp cao các nước ASEAN.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và Tổng thư ký ASEAN, các nước ASEAN hoan nghênh Trung Quốc.
Cam kết hỗ trợ 1 triệu đô la Mỹ cho quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.
Cũng như hỗ trợ các quốc gia thành viên nâng cao năng lực dự phòng ứng phó dịch bệnh.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định quan hệ đối tác chiến lược.
Và hợp tác toàn diện ASEAN Trung Quốc là một trong những quan hệ đối tác năng động và thực chất của ASEAN.
Trung Quốc và ASEAN đều là đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Thủ tướng Trung Quốc khẳng định ASEAN là ưu tiên trong chính sách láng giềng của Trung Quốc.
Trung Quốc tiếp tục hỗ trợ ASEAN xây dựng cộng đồng, ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực.
Phối hợp chặt chẽ với ASEAN, nâng cao năng lực dự phòng ứng phó dịch bệnh.
Đồng thời nỗ lực giảm thiểu tác động về kinh tế xã hội của dịch bệnh, hỗ trợ phục hồi và phát triển bền vững.
Trung Quốc khẳng định phối hợp chặt chẽ với ASEAN trong nỗ lực nghiên cứu và sản xuất vaccine phòng ngừa COVID-19.
Và thuốc điều trị, sẽ xem xét tích cực hỗ trợ người dân các nước ASEAN được tiếp cận rộng rãi với vaccine.
Hai bên nhấn mạnh cần tiếp tục hợp tác ứng phó hiệu quả với dịch COVID-19.
Và triển khai các nỗ lực phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Về tình hình Biển Đông, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định lại lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông.
Nhấn mạnh hai bên cần tiếp tục nỗ lực thực hiện đầy đủ, nghiêm túc tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và nỗ lực xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế UNCLOS 1982.